Nhằm tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân trong việc đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Mới đây, lực lượng cảnh sát giao thông công an quận 12 tp hcm đã tổ chức tặng mũ bảo hiểm.
Trực tiếp cho các em học sinh sau khi tan trường.
Đã có hơn 300 nón bảo hiểm được trao tận tay cho học sinh. Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã hướng dẫn phụ huynh cách lựa chọn nón bảo hiểm đạt chuẩn, phù hợp cho trẻ em.
Phổ biến cách sử dụng nón bảo hiểm đúng cách, cảnh báo những tác hại của việc không đội nón bảo hiểm.
Và các quy định xử phạt đối với hành vi vi phạm này.
Chương trình nằm trong chuỗi hoạt động cao điểm tháng an toàn giao thông cho học sinh.
Do Ủy ban Nhân dân quận 12 phát động.
Tôi thấy rất là hữu ích, tại vì nó có thể giúp các bậc phụ huynh yên tâm khi mà chở con lên xe.
Mình cũng yên tâm được phần nào là đã có nón bảo hiểm.
Tới đây, chương trình sẽ tiếp tục tặng hơn 500 nón bảo hiểm cho trẻ trước trường tiểu học Lê Văn Thọ.
Và trường tiểu học Nguyễn Khuyến, quận 12.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ liên tục ra quân tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm quy định pháp luật về đội mũ bảo hiểm cho trẻ.
Từng bước nâng cao tỷ lệ đội mũ bảo hiểm cho trẻ em nhằm kéo giảm tai nạn giao thông.